Cùng với nhiều tỉnh thành phố trong cả nước thì trong sáng ngày hôm nay.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng cũng đã quyết định đón học sinh bậc mầm non trở lại trường.
Ngay từ sáng sớm, các trường mầm non trên địa bàn đã mở cửa chào đón các bậc phụ huynh đưa trẻ đến lớp.
Các điều kiện bảo đảm vệ sinh phòng bệnh được nhà trường thực hiện nghiêm ngặt, tạo sự yên tâm cho phụ huynh.
Bản thân mình thì đưa cháu đến trường ngày hôm nay thì mình thấy công tác phòng bệnh của trường này rất là tốt.
Ở trước cổng có hai cái bàn để những cái bình sát khuẩn.
Khi mình đưa con mình vào là con mình nó cũng sát khuẩn tay trước khi vào trường.
Với lại môi trường trong trường thì cũng xanh sạch, thành ra mình cũng yên tâm.
Trước đó, để đón gần 500 học sinh trở lại trường.
Trường mầm non Ánh Dương, quận Hải Châu đã gấp rút dọn dẹp vệ sinh khuôn viên trường.
Bên cạnh đó, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm và xây dựng thực đơn phục vụ cho các cháu ngay từ ngày đầu đến trường.
Mầm non mình cũng.
Cháu từ bé thì cái chương trình vẫn là theo cái chương trình mầm non.
Và ngày hôm nay tất cả các cô đã có chương trình học.
Mặc dù các môn chỉ là những môn làm quen, chơi vui về âm nhạc, về kỹ năng.
Thì các cô đã có hết mỗi lớp trước mặt các lớp và đã có sự chuẩn bị và giáo án các cô đã có từ trong máy.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng đã yêu cầu tất cả các cơ sở giáo dục mầm non đón trẻ bình thường như trước đây.
Lưu ý phụ huynh tự đo thân nhiệt cho con và bản thân trước khi đưa trẻ đến trường.
Đeo khẩu trang, rửa tay khi vào trường đưa đón trẻ, kịp thời thông báo cho phụ huynh đối với những trẻ có biểu hiện sốt, ho, khó thở.